Hiện ngập lụt vẫn đang diễn ra trên diện rộng ở tỉnh Quảng Trị, nhất là vùng rốn lũ Triệu Phong và Hải Lăng.
Chính quyền địa phương cùng các tổ chức cá nhân đang tập trung cứu trợ người dân ở những địa bàn bị cô lập.
Và ưu tiên cho công tác di rời, cấp phát mì ăn liền và nước uống.
Toàn tỉnh Quảng Trị có gần 41.000 hộ bị ảnh hưởng do ngập lụt.
Đặc biệt, nhiều khu vực ở hai huyện Hải Lăng và Triệu Phong đã bị cô lập từ 3 đến 4 ngày nay.
Tỉnh Quảng Trị đã huy động lực lượng cứu hộ khẩn trương hỗ trợ thực phẩm cho người dân.
Để ứng phó với mưa lũ, tỉnh Quảng Trị đề nghị Trung ương hỗ trợ về vật tư thiết bị cứu hộ cứu nạn.
Bao gồm 2 xe lội nước, 27 xuồng các loại, 2.000 phao cứu sinh và 100 bè cứu sinh.
Đồng thời hỗ trợ hóa chất tiêu độc khử trùng, xử lý môi trường và phòng chống dịch bệnh.